Theo phòng nông nghiệp huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, toàn huyện hiện có hơn 188 hectare diện tích đất nông nghiệp không sản xuất được.
Trong đó chỉ riêng diện tích đất bị ảnh hưởng bởi dự án đã chiếm đến 125 hectare.
Thực trạng dự án treo, công trình thiết kế dẫn thoát nước không phù hợp đang diễn ra phổ biến.
Trong khi người dân vẫn còn mặn mà với nghề nông thì cũng đành ngậm ngùi nhìn đất bỏ hoang.
Toàn xã Hòa Châu có trên 30 hectare đất nông nghiệp không canh tác được.
Cánh đồng tại thôn Quang Châu, Hòa Châu, thôn Miếu Bông, xã Hòa Phước có hơn 14 hecta lúa hoa màu đã hoàn toàn bị bỏ hoang.
ba trăm sáu mươi tám hộ có đất nhưng không thể sản xuất được
Trước đây để giải quyết bài toán tiêu úng cấp nước trong mùa vụ, ngành nông nghiệp đã bố trí nhiều máy bơm công suất lớn.
Tuy nhiên 6 năm trở lại đây, cánh đồng màu mỡ năng suất cao này đã dành chỗ cho cây dại phủ kín.
Hồi trước đây là thi công quốc lộ 1A, làm cái cống thoát nước.
Về phía khu B á, thì nó.
Cao hơn đất sản xuất là khoảng 70 phân.
Nay nữa là nước không thoát được, làm ảnh hưởng đến đất sản xuất.
Do vậy là dẫn đến ngập úng là dân bỏ không sản xuất từ đó thời gian đó đến nay.
Vẫn muốn làm nông nhưng mà không có điều kiện làm, không đủ điều kiện làm là do nước non tưới tiêu không thuận lợi mình là bỏ.
Mùa nắng thì khô hạn mà mùa mưa thì úng thủy.
Khác với xã Hòa Châu và Hòa Phước.
Gần 50 hectare đất nông nghiệp tại thôn Phước Hậu, xã Hòa Nhơn bị bồi lấp bởi hoạt động khai thác khoáng sản.
Không chỉ vậy, toàn xã Hòa Nhơn có 50 dự án các loại chiếm tổng diện tích hơn 2.200 ha.
Thế nhưng nhiều dự án đến nay vẫn còn treo.
Thành phố có chủ trương là hỗ trợ vụ mùa cũng như là yêu cầu các cái doanh nghiệp hỗ trợ vụ mùa cho dân.
Thì đó cũng là một cái giải pháp tạm thời thôi, về lâu về dài.
Những cái dự án mà đã công bố quy hoạch nhưng mà.
Kéo dài 4, 5 năm, 7 năm vẫn chưa triển khai thì cũng đề nghị thành phố là có cái giải pháp.
Trong định hướng phát triển, Hòa Vang là địa phương được chọn để tập trung xây dựng các mô hình nông nghiệp bền vững.
Việc nhiều năm qua hàng trăm hectare đất nông nghiệp tại đây đã bị bỏ hoang, gây lãng phí trong sử dụng tài nguyên đất.
Thêm vào đó, mỗi năm hai lần, chính quyền thành phố vẫn phải chi tiền hỗ trợ cho hàng trăm người dân mất đất sản xuất.